Triệt phá ngăn chặn và xử lý nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn. Tuy nhiên, các đối tượng tàng trữ sử dụng ma túy tại các tụ điểm quán bar, vũ trường, nhà hàng, khách sạn.
Vẫn còn diễn biến phức tạp, cần có biện pháp hữu hiệu trong công tác ngăn chặn xử lý.
Theo Công an tp Hcm, số người sử dụng ma túy ngày càng trẻ hóa và sử dụng cùng lúc nhiều loại ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp tại những nơi kinh doanh dịch vụ nhạy cảm như quán bar, vũ trường, karaoke, nhà nghỉ.
Trong khi đó, việc xử lý các cơ sở này ít hiệu quả, mức độ xử lý chỉ là hành chính, thiếu tính răn đe.
Theo thống kê, số người nghiện ma túy có danh sách quản lý trên địa bàn thành phố tăng từ 11.000 người vào năm 2000.
Lên 24.000 người vào năm 2025.
Điều này tạo ra hiểm họa đe dọa đến sự phát triển bền vững của thành phố Hồ Chí Minh cũng như cả nước.
Do đó mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các ngành các cấp, cơ quan chức năng toàn thành phố.
Cần tập trung nhiệm vụ phòng chống tội phạm ma túy, xóa bỏ các tổ chức đường dây tụ điểm sản xuất mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện.
Xác định được từng địa bàn cụ thể và tập trung chuyển hóa, đặc biệt rà soát quy định của pháp luật.
Về việc gắn camera nhằm hỗ trợ giám sát, kiểm tra về việc buôn bán sử dụng ma túy.
Tại các quán bar, vũ trường, nhà hàng, khách sạn thay vì phải cử người phục kích.
Trường hợp pháp luật cho phép sẽ thí điểm trước tại khu vực quận 1 và quận 3.
Kết hợp nhiều giải pháp nhằm hướng tới đấu tranh ngăn chặn hiệu quả đối với tội phạm ma túy.
Qua một năm thực hiện công tác thí điểm về đổi mới tăng cường hòa giải đối thoại.
Trong giải quyết tranh chấp dân sự khiếu kiện hành chính.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được kết quả nhất định, góp phần giảm áp lực.
Về số lượng vụ việc tranh chấp khiếu kiện hành chính tại tòa án.
Từ tháng 10 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hcm thành lập 10 trung tâm hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Gồm Trung tâm Hòa giải đối thoại tại Tòa án Nhân dân tp hcm và 9 trung tâm tại các quận quyện.
Đến nay, các trung tâm đã thụ lý gần 10 vụ việc.
Trong số 6.501 vụ được hòa giải đối thoại thì có 5.189 vụ hòa giải đối thoại thành công.
Qua đây đã góp phần quan trọng trong việc nối lại sự đoàn kết trong dân.
Hạn chế sự tranh chấp tại tòa án, đồng thời cũng giảm đáng kể kinh phí ngân sách phải bỏ ra.
Tuy nhiên, việc tuyên truyền về hoạt động này còn chưa sâu rộng.
Nên nhiều người dân và cán bộ chưa hiểu hết vai trò của trung tâm.
Trong thời gian chờ đợi luật hòa giải đối thoại tại tòa án được thi hành.
Tp hcm tiếp tục chú trọng tăng cường công tác này trên cơ sở văn bản của Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã báo cáo Bộ Nội vụ về phương án tổng thể sắp xếp.
các đơn vị hành chính cấp huyện xã thành phố giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Trong đó dự tính phường Thủ Thiêm, quận 2 chỉ có hơn 420 người dân.
Với phương án sắp xếp đưa ra thì số đơn vị cấp huyện ở tp hcm giữ nguyên 24 quận quyện.
Các đơn vị cấp xã giảm 10 đơn vị, từ 322 phường xã giảm còn 312 phường xã.
Cụ thể các quận: quận 2, quận 3, quận 4 và Phú Nhuận.
Mỗi quận giảm 2 phường, quận 5 và quận 10 mỗi quận giảm một phường.
Đáng chú ý ở quận 2, sau khi sáp nhập phường An Khánh và phường Thủ Thiêm.
Tên gọi dự kiến thì dân số ở phường này chỉ có 428 người, đạt tỷ lệ 2,8.
Diện tích là 3,25 km hai, đạt tỷ lệ 59% so với quy định.
Dân số của phường sau sắp nhập chưa đạt.
Do ở đây giải tỏa trắng để thực hiện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trong những ngày qua, đoạn clip mô tả một cô giáo tiểu học liên tục đánh mắng.
Hàng loạt học sinh ở trường tiểu học Phan Chu Trinh, quận Tân Phú, tp hcm.
Khiến dư luận xôn xao.
Hiện cô giáo này đã bị đình chỉ giảng dạy và chờ kỷ luật.
Ngành giáo dục và đào tạo tp hcm sẽ xử lý vụ việc này như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của Nhịp sống 24 trên.
Ngày 22 tháng 8, học sinh nhập học.
Ngày 23 tháng 8, nhiều học sinh lớp 2 11 trường tiểu học Phan Chu Trinh.
Quận Tân Phú, tp hcm, về nhà phản ánh bị giáo viên chủ nhiệm đánh véo tay liên tục.
Sỉ mắng la lớn.
Một phụ huynh gắn camera ở lớp học 4 ngày liên tiếp từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 8.
Và đã ghi nhận hình ảnh giáo viên nhéo tay và đánh liên tục vào lưng học sinh.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Phú, tp hcm cho biết.
Cô giáo này đã bị đình chỉ giảng dạy và chờ kỷ luật.
Thanh tra quận đang thụ lý vụ việc và sẽ sớm có kết luận.
Việc cô giáo có hành vi không đúng mực với học sinh phải được xử lý nghiêm.
Do cái thời điểm đầu năm là cái thời điểm mà phụ huynh cùng với lớp.
Trang hoàng trường lớp.
Và cái việc mà phụ huynh người ta gắn thì cái chuyện đó người ta làm.
Thì do người ta làm thôi.
Còn mình thì cũng đâu có biết được là người ta làm lúc nào.
Do cái hoạt động trong cái đầu năm là hoạt động có học sinh và có giáo viên.
Và có phụ huynh tham gia lớp học.
Nhận được thông tin thì quận cũng đã tiến hành xử lý.
Và các bước xử lý đang tiến hành.
Và trên quan điểm của quận là xử lý đến nơi đến chốn.
Đến thời điểm hiện tại, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã nhận được văn bản báo cáo về vụ việc của phòng giáo dục đào tạo quận Tân Phú.
Tuy nhiên đây là trường hợp do quận quản lý.
Vì vậy việc xử lý cụ thể sẽ thuộc về trách nhiệm của quận.
Quan điểm của sở là không chấp nhận chuyện giáo viên có hành vi bạo hành học sinh. Sở cũng đã có cái nhắc nhở.

thì chúng tôi mới nhận được cái thông tin này

cái thứ hai nữa là chỉ đạo nhà trường xử lý
cái gì giáo viên nó cũng không kịp thời để gây cái ảnh hưởng
gây cái bức xúc cho phụ huynh
sở yêu cầu nhà trường cũng như phòng giáo dục

đặc biệt là việc mà một giáo viên mà bạo hành các em học sinh
là cái chuyện đó là sở không chấp nhận

và phòng giáo dục quận tân phú có cử đại diện tham gia công tác thanh tra sự việc
chúng tôi sẽ tiếp tục ghi nhận diễn biến sự việc trong các bản tin sau